Tỉnh Phú Yên vừa đề nghị chính phủ xem xét điều chỉnh giao nâng hạn ngạch cấp phép khai thác hải sản tại vùng khơi.
Tạo điều kiện cho ngư dân cải hoán lại các tàu cá có chiều dài lớn nhất dưới mười năm m.
Thành từ 15 m trở lên để được cấp phép khai thác hải sản tại vùng khơi.
Tỉnh Phú Yên hiện có gần 1.200 tàu cá công suất từ 90 mã lực trở lên.
Theo quy định tại Nghị định số 26 của Chính phủ, tàu cá có chiều dài lớn nhất dưới 15 mét hoạt động tại vùng lộng.
Không được hoạt động tại vùng khơi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có quyết định giao hạn ngạch cấp phép khai thác tại vùng khơi cho tỉnh Phú Yên 451 giấy phép.
Như vậy, tỉnh Phú Yên hiện còn 732 tàu cá có công suất từ 90 mã lực trở lên không được cấp phép khai thác tại vùng khơi.